Trong những ngày đầu tiên của năm mới 2020, hàng nghìn hộ dân người đồng bào dân tộc thiểu số vùng sâu vùng xa.
Vùng biên của tỉnh Kon Tum đã được hưởng niềm vui khi điện lưới đã kịp về với buôn làng.
Công trình đưa điện lưới quốc gia về thôn Tu Rằng B, xã Mường Hong, huyện Đắc Lây đã chính thức hoàn thành.
Vào những ngày cuối cùng của năm 2019, đây là thôn vùng sâu vùng xa của xã Mường Hong với gần 130 nhân khẩu.
Người đồng bào dân tộc thiểu số Sơ Đăng. Với việc được đóng điện, Tu Rằng B trở thành thôn cuối cùng.
Trong xã Mường Hong được hòa lưới điện quốc gia. Để mang điện đến với bà con kịp năm mới.
Ngành điện Con Tum đã triển khai hàng loạt dự án, trong đó thi công gần 20 km đường dây trung thế và hạ thế.
Phục vụ cho gần 1.200 hộ dân ở 6 huyện, thành phố trong tỉnh Con Tum và bao huyện vùng biên và nước bạn Lào.
Ngoài ra, hàng loạt dự án thủy điện ở các huyện vùng biên như Đắc Lây, Ngọc Hồi được giải tỏa công suất.
Nhờ hưởng lợi từ các dự án trên.